Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Giang đã tổ chức khai mạc kỳ họp thứ 16, nhiệm kỳ năm hai nghìn.
Kỳ họp này sẽ tiến hành xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Và thảo luận các báo cáo tờ trình được đa số cử tri quan tâm.
Năm 2020, tuy bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19 và thiên tai.
Nhưng tỉnh Hà Giang vượt qua khó khăn, đạt và vượt 37 trên 45 chỉ tiêu kế hoạch.
Tổng sản phẩm bình quân đầu người đạt sấp xỉ 30 triệu đồng.
Tổng thu ngân sách nhà nước đạt 2.500 tỷ đồng.
Có trên 120 sản phẩm ô cốp đạt sao cấp tỉnh, du lịch phục hồi mạnh mẽ.
Cải cách hành chính, phòng chống tham nhũng lãng phí được triển khai quyết liệt.
Đồng chí Hoàng Gia Long, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Được bầu giữ chức vụ Phó Chủ tịch UBND tỉnh với 100% phiếu tán thành.